Theo ghi nhận của Sở Y tế tỉnh Bình Phước, tính từ ngày 28 tháng 12 năm 2015 đến nay.
Toàn tỉnh đã có trên 3.800 ca bệnh sốt xuất huyết, trong đó có một bệnh nhân tử vong.
Theo đó, toàn bộ 11 huyện, thị xã ở Bình Phước đều có ca bệnh sốt xuất huyết.
Một số huyện thị xã có tỷ lệ mắc bệnh sốt xuất huyết cao như thị xã Đồng Xoài, huyện Chơn Thành, Đồng Phú và Bù Đăng.
Theo đó, số ca bị sốt xuất huyết tăng hơn 2.600 ca so với cùng kỳ năm 2017.
Mặc dù chưa ghi nhận trường hợp nào bị nhiễm virus Zika.
Song ngành y tế tỉnh Bình Phước cũng đang hết sức lo lắng, thực hiện giám sát chặt chẽ tình hình dịch bệnh.
Cung cấp thông tin về các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết, kiểm soát virus Zika và các bệnh do muỗi khác gây nên đến người dân.
Thực hiện các biện pháp theo dõi tình trạng sức khỏe của phụ nữ mang thai.
Bên cạnh đó, hỗ trợ các cơ sở y tế, bao gồm cả các đơn vị sản khoa và nhi khoa.
Sẵn sàng ứng phó tốt trong trường hợp xảy ra bệnh và dịch bệnh, chuẩn bị nguồn lực thích hợp cho các hoạt động phòng chống virus Zika.
Cùng với dịch sốt xuất huyết, từ đầu năm đến nay, Bình Phước cũng đã ghi nhận 345 ca bị bệnh tay chân miệng, giảm 27% so với cùng kỳ năm 2015.